Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam, gọi tắt là công ty Nhật Nam. Trước đó, ngày 8 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố.
Can, lệnh tạm giam đối với bà Vũ Thị Thúy, Chủ tịch Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam.
Trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2020 đến năm 2022.
Công ty Nhật Nam đã thu tổng số tiền khoảng hơn 8.941 tỷ đồng.
Của khoảng 20.000 cá nhân.
Thông qua 45.525 hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Một cá nhân ký nhiều hợp đồng.
Công ty Nhật Nam sử dụng chi trả tiền gốc.
Lãi cho các cá nhân số tiền khoảng hơn

Chi phí hoạt động của công ty này.
Qua tài khoản ngân hàng là hơn 520 tỷ đồng.
Chi trả tiền hoa hồng cho các cá nhân.
Giới thiệu huy động vốn khoảng hơn 2.272 tỷ đồng.
Thúy chi sử dụng cá nhân khoảng hơn 635 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã làm rõ.
Và ghi được lời khai của 111 bị hại.
Bước đầu xác định số tiền bị chiếm đoạt là hơn 138 tỷ đồng.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh.
Qua vụ việc, Bộ Công an khuyến cáo.
các nhà đầu tư cần được tài khoản
Tỉnh táo khi tham gia các dự án huy động vốn.
Hiện Bộ Công an đang tiếp tục.
Làm rõ vụ việc này để thu hồi tài sản.
Giảm thiểu thiệt hại đến các nhà đầu tư.
Thưa quý vị, xảy ra mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu.
Trần Thanh Tùng sinh năm 1991.
Trú tại xã Xuân Phương.
Thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đã sử dụng hung khí gây thương tích khiến cho nạn nhân tử vong.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an Phú Yên.
Đã khởi tố bắt giam Trần Thanh Tùng.
Về hành vi giết người.
Trước đó trong lúc ăn nhậu.
Giữa Trần Thanh Tùng và Lê Ngọc Quang.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Quang về nhà lấy rượu quay lại chỗ nhậu.
Tiếp tục gây gổ với Tùng.
Tùng dùng đá đập vào mặt làm Quang ngã ngửa.
Đầu đập xuống đường bê tông bất tỉnh.
Lê Ngọc Quang được gia đình đưa đi cấp cứu.
Đến dạng sáng ngày hôm sau thì tử vong.
Mặc dù biết việc sử dụng điện.
Để bẫy chuột là nguy hiểm.
Và vi phạm pháp luật, nhưng Lê Văn Bỏng.
Trú tại xã Phú Lộc, thị xã Tân Châu.
Tỉnh An Giang vẫn thực hiện dẫn đến hậu quả.
Làm chết người. Tại phiên sơ thẩm.
Vào chiều ngày 30 tháng 9, Tòa án Nhân dân.
Tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Lê Văn Bỏng.
Bảy năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 30 tháng.
Năm 2023, Bỏng mang.
Bình ắc quy cùng bộ biến đổi điện.
Từ một chiều sang điện xoay chiều.
Đến phần đất ruộng trồng lúa của gia đình.
Để bẫy chuột mà không đặt biển báo.
Và không thông báo cho người dân xung quanh biết.
Đến khoảng 23 h 15 phút.
Cùng ngày, thấy trời đã khuya.
Không có người qua lại nên Bỏng đi về nhà ngủ.
Mà vẫn để bẫy chuột hoạt động.
Cùng thời điểm này, anh Cao Văn Hoài đã vướng.
Vào bẫy chuột bị điện giật tử vong.
Lúc này gia đình Hoài điện thoại cho Hoài.
Nhiều lần không thấy trả lời nên đi tìm.
Thì phát hiện Hoài bị điện bẫy chuột của bỏng.
Giật tử vong liền chi hô.
Nhờ người dân xung quanh đưa Hoài về nhà.
Sáng ngày 31 tháng 5, Bỏng đến.
Công an xã Phú Lộc đầu thú.
Đến ngày hai tháng 6.
Bỏng bị khởi tố điều tra.
Một vụ dẫn đến nổ súng.
Vừa xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng.
Ngày 22 tháng 9.
Trên đường dt 753B.
Đoạn đi qua hai địa bàn giáp danh.
Xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Và xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng.
Đều thuộc tỉnh Bình Phước khiến ba người bị thương.
Đây là vụ việc gây hoang mang dư luận.
Trong mấy ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Của phóng viên tại hiện trường vụ án.
Trên mặt đường nhựa có nhiều vết máu.
Hung khí cùng một khẩu súng.
Và một băng đạn rời.
Được lực lượng chức năng bảo vệ nghiêm ngặt để phục vụ điều tra.
Theo thông tin ban đầu.
Trưa 22 tháng 9.
Ông Lê Văn Khánh, chú xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng.
Đang ở nhà thì có một nhóm người.
Đi ô tô tìm đến.
Sau đó hai người xuống xe hành hung ông Khánh.
Thấy sự việc, vợ ông chi hô.
Nên nhóm này đã bỏ chạy.
Biết được người đánh mình là Lê Quang Bình.
Nên ông Khánh đã gọi cho anh trai là Lê Văn Hải.
Đến nhà Bình để hỏi chuyện.
Khi gặp nhau, ông Khánh dùng đá ném Bình.
Lúc này Bình đã lấy khẩu súng.
Giống súng quân dụng K54.
Bắn vào chân ông Khánh.
Ông Hải đã vào giật súng cũng bị Bình.
Bắn vào hông.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Đây là vụ án bột phát do mâu thuẫn cá nhân.
Và có liên quan đến vũ khí quân dụng.
Khẩu súng mà đối tượng Lê Quang Bình.
Dùng để bắn đối thủ.
Bình thừa nhận đã mua của một người lạ.
Tại khu vực biên giới Campuchia.
Chỉ vì mâu thuẫn trong việc rủ nhau đá gà ăn tiền.
Rồi thách thức lẫn nhau và phát sinh ẩu đả.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục.
Xác minh làm rõ để xử lý theo pháp luật.
Sau khi mua súng, Giáp đem bán thử.
Rồi sau đó mang về nhà cất giấu.
Thì bị gia đình phát hiện báo công an bắt giữ.
Với hành vi này, Trương Quốc Giáp.
Trú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị đưa ra xét xử và nhận bản án thích đáng.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 9 năm 2021.
Giáp đặt mua một khẩu súng.
Và nhiều viên đạn với giá là 20 triệu đồng.
Sau đó đem về nhà cất giấu.
Trong tủ quần áo.
Đến khoảng tháng 5 năm 2022.
Giáp đã đem khẩu súng ra.
Đê quốc phòng ven biển thuộc xã Thổ Sơn.
huyện Hòn Đất bắn thử.
Thì súng nổ nên Giáp đem súng về nhà trọ cất giấu.
Đến ngày 19 tháng 3 năm 2023.
Giáp bị gia đình phát hiện.
Báo cho công an.
Qua kết quả giám định, khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Kết thúc phiên xét xử.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Đã tuyên phạt Trương Quốc Giáp 24 tháng tù.
Về tội mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí quần dụng.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật.
Với tổng số tiền khoảng 70 triệu đồng.
Trần Văn Ngọc trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Nam Đàn, Nghệ An.
Khởi tố về hành vi cướp giật tài sản.
Tăng vật thu giữ là bốn điện thoại.
Là vật chứng của các vụ cướp giật.
Hai xe máy là phương tiện đối tượng.
Sử dụng để đi cướp giật tài sản.
Ngoài ra, từ giữa tháng 8 năm 2023.
Cho đến thời điểm bị bắt giữ.
Đối tượng Ngọc đã thực hiện 6 vụ cướp giật khác.
Thủ đoạn của Ngọc là sử dụng xe mô tô.
Gắn biển kiểm soát giả.
Rồi lượn lờ trên các tuyến đường vắng.
Vào ban đêm.
Nạn nhân mà đối tượng này thường nhắm tới là phụ nữ.
Sau đó quan sát, lợi dụng sơ hở.
Của người đi đường thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Hầu hết tài sản mà đối tượng cướp giật.
Là điện thoại di động với tổng số tiền.
Khoảng 70 triệu đồng.
Với tội danh mua bán người.
Và mua bán người dưới 16 tuổi.
Ba bị cáo gồm Phạm Thị Vân Anh.
Võ Trung Tâm và Vũ Văn Trụ.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đưa ra xét xử.
Riêng với đối tượng.
Ninh Duy Hùng, kẻ cầm đầu nhóm đối tượng.
Mua bán người này đang bỏ trốn.
Hiện cơ quan công an đang truy nã.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian.
Từ tháng 4 năm 2022.
Đến tháng 6 năm 2022.
Cả ba bị cáo đã thực hiện hành vi.
Mua bán người và mua bán người.
Dưới 16 tuổi ra khỏi biên giới.
Trục lợi hàng chục triệu đồng.
Bằng thủ đoạn lừa phỉnh, rụ rỗ.
Hứa hẹn xin cho các bị hại việc nhẹ lương cao.
Sau đó bắt xe khách cho các bị hại.
Đi từ Pleiku vào tp hcm.
Rồi lừa sang Campuchia.
Để bán cho casino.
Các bị hại bị ép ký hợp đồng.
Và làm việc từ 6 cho đến 12 tháng.
Công việc hàng ngày sử dụng mạng internet.
Tạo áp lừa gạt, chiếm đoạt tài sản của người khác.
Sau đó họ phải làm việc liên tục.
Từ 8 giờ sáng cho đến 23 giờ đêm.
Nếu không đạt chỉ tiêu lừa đảo.
Thì sẽ bị đánh đập, bỏ đói.
Gây áp lực, đe dọa.
Yêu cầu các bị hại gọi về Việt Nam.
Đòi tiền chuộc từ 70 cho đến 200 triệu đồng.
Nếu không sẽ bán cho công ty khác.
Với giá chuộc cao hơn.
Nhiều người đã bỏ trốn khỏi casino.
Về Việt Nam và trình báo cơ quan công an.
Điều tra, bắt giữ các bị cáo trên.
Tòa tuyên phạt bị cáo.
Phạm Thị Vân Anh 24 năm tù.
Bị cáo Võ Trung Tâm 20 năm tù.
Và Vũ Văn Trụ 10 năm tù.